Ngày 18 tháng 12, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Làm trưởng đoàn có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương những nỗ lực trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo đấu tranh phòng chống tham nhũng của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tuy nhiên, để công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí trong thời gian tới hiệu quả hơn.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí với quyết tâm cao hơn, hiệu quả hơn.